Thì người dân đã đến làm lễ dâng sao giải hạn.
Mặc dù việc cúng dâng sao giải hạn không được thừa nhận trong giáo lý của đạo Phật.
Và đi ngược với giáo lý về luật nhân quả.
Song việc cúng lễ thì vẫn được diễn ra công khai.
Bởi lẽ theo quan niệm dân gian thì mỗi người vào mỗi năm sẽ có một sao chiếu mệnh.
Có sao tốt, sao xấu và khi gặp sao xấu thì sẽ dâng sao giải hạn.
Và liệu điều này có đúng với thực tế hay không?
Và để lý giải tâm lý sao xấu chiếu mệnh thì dâng khấn liệu có được cầu sở nguyện?
Hôm nay, cùng dòng chảy báo chí xin được trân trọng mời đến trường quay.
Phó giáo sư tiến sĩ Lê Quý Đức, nguyên Phó Viện trưởng Viện Văn hóa và Phát triển.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh để cùng bàn luận về quan niệm này.
Xin chào MC Thu Hương, xin chào các khán giả của đài truyền hình INTV.
Vâng, trước xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Quý Đức đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Quá nửa lòng đường phải không ạ? Để dâng lễ giải hạn. Vậy thì ông có suy nghĩ gì về hình ảnh này?
Tôi cho rằng cái hình ảnh này nó mang một cái gì đó nó thiếu cái sự trật tự văn minh cho đời sống xã hội.
Hay là có lẽ là nó có một cái nguyên nhân của cái sự vô thức tập thể.
Gần đây cái việc dâng sao thải hạn nó như là một cái gì đó.
Nó lây lan từ.
Người này sang người khác. Cho nên rất rất nhiều người sau cái Tết Nguyên đán ấy, thì người ta đi làm cái việc đến các chùa, đến các đền đình để dâng sao giải hạn.
Mọi người dân lại nô nức kéo nhau đi dâng sao giải hạn, và nguồn gốc của cái việc dâng sao giải hạn này thì là nó bắt nguồn từ đâu và tại sao chúng ta lại phải giải hạn?
Cái nguồn gốc của nó thì tôi cho rằng là cái nguồn gốc nó từ đạo giáo.
Người ta quan niệm rằng mỗi người có một ngôi sao chiếu mệnh.
Mỗi năm có một ngôi sao chiếu mệnh cho một người ở tuổi nào đó.
Và trong mỗi năm ấy thì có thể có năm có sao tốt, có năm có sao xấu.
Và những năm có sao xấu ấy thì nó sẽ có cái nguy cơ đem đến những cái điều không tốt lành cho cái người bị sao đó chiếu mệnh.
Cho người ta phải dâng sao giải hạn, tức là cầu xin để qua cái ách nạn ấy đi.
Đấy là một hiện tượng tâm lý.
Đấy là cái nguyên nhân sâu xa.
Tôi cũng phải nói thêm rằng đây là quan điểm của Đạo giáo chứ không phải quan điểm của Phật giáo.
Còn cái nguyên nhân thế tục thì nó có thể là như thế này.
Trong đời sống của chúng ta hiện nay có rất nhiều cái mối đe dọa đối với con người.
Có rất nhiều điều bất ưng có thể diễn ra đối với con người.
Đấy là tai nạn giao thông, đấy là bệnh tật, đấy là cái sự tan rã của gia đình.
Đấy là cái sự không may, không mất việc, không có việc làm, hay là cái việc kinh doanh buôn bán nó thất thoát, sập tiệm.
Con người cảm thấy mong manh trước những cái hiện tượng của đời sống xã hội ấy, cho người.
Ta càng tin vào cái gọi là có hạn và các ngôi sao xấu chiếu mệnh người ta.
Cho nên người ta lại càng tích cực đi làm cái việc dâng sao giải hạn đầu năm.
Vâng, chắc chắn là người dân sẽ không bao giờ tiếc tiền của để có thể dâng sao giải hạn để.
Mà với cái mong muốn là sẽ bớt đi những cái rủi ro cho bản thân mình trong một năm mới, đúng không ạ?
Vậy thì liệu có phải là người dân đang bị lừa gạt, đang bị lợi dụng không ạ?
Trước hết là nói về cái những sao xấu như La Hầu, Kế Đô hay Thái Bạch, những sao ấy.
Thì theo quan niệm của người ta.
Những sao ấy có thể nó đem đến những cái tai ách cho cái người bị cái sao đó chiếu mệnh.
Trong cái năm ấy, năm nào đó.
Hay cụ thể năm nay là năm 19.
Đối với người đi làm cái việc đó, tự úm mình.
Người ta không tin vào bản thân mình.
Không tin vào cuộc sống.
Cho người ta phải nhờ vào cái sức mạnh của thần thánh.
Để giúp cho người ta vượt qua những cái tai ách đó.
Đấy là phía cái người đi dâng sao giải hạn.
Còn cái người giải hạn cho người khác.
Cái điều ấy tôi mới cho là cái điều vấn đề chúng ta cần quan tâm.
Vấn đề quan tâm ở hai mặt là những người ấy chính là những người đã buôn bán thần thánh.
Đã lợi dụng cái tâm lý của người bị sao xấu chiếu mệnh ấy.
Để mà làm cái việc dâng giao giải hạn.
Chúng ta thấy ở trên các phương tiện thông tin đại.
Chúng nói rằng là chỗ này chỗ kia thu tiền và thu rất nhiều, rất nhiều, rất nhiều người thu tiền.
Vậy chẳng qua là họ đã làm cái việc là nhân cái điều đó.
Để mà buôn thần.
Bán thánh để mà thu tiền của người dân và làm lợi cho họ.
Làm lợi cho họ chứ họ ở đây có thể làm lợi cho cái cơ sở thờ tự đó.
Thí dụ như nhà chùa.
Và chúng ta cũng biết rất nhiều chùa đã thu được rất nhiều tiền sau những cái đợt dâng giao giải hạn này.
Hoặc là ở cái địa phương có những cơ sở thờ tự.
Cũng có thể là tung hô lên rằng là ở chỗ tôi thần thánh thiêng lắm, cho nên là ai đến đây dâng sao giải hạn đều được giải hạn.
Và như vậy họ cũng có cái cơ hội để họ tích lũy cho họ.
Họ tạo ra một cái nguồn thu nhập cho địa phương của họ.
Những cái người đó lại kết hợp với những người có chức có quyền nào đó.
Bởi vì chúng ta cũng thấy rằng là rất nhiều cái cơ sở thờ tự.
Rất nhiều người có chức có quyền thường đến thăm thú.
Vừa là quảng cáo bá cho cái nơi thờ tự đó.
Nhưng đúng đồng thời là hình như có cái gì đó, có cái động thái như là bảo kê cho cái những ngôi chùa đó.
Vì những ngôi chùa.
Đều đưa ra cái biển ông A, ông B đã từng đến thăm chỗ này.
Tức là chỗ này nó phải thiêng thì ông mới đến thăm.
Và như vậy thì lại là một cái cớ.
Và cũng là một cái sự, tôi gọi là đấy là một sự đầu tiêu.
Hay tôi gọi là một sự bảo kê cho cái hoạt động dâng sao giải hạn này.
Thậm chí cả những người tu hành, kể cả những người buôn thần bán thánh.
Và thậm chí kể cả những quan chức tiêu cực.
Đã cố kết lại với nhau để làm cái việc lừa gạt đấy.
Tất nhiên họ không công khai.
Họ không có văn.
Bản, không có tổ chức.
Nhưng mà vô tình những cái hành vi của họ, thực hành cái hành vi đó.
Nó tạo nên một cái sự lừa gạt đối với xã hội.
Xin được trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Quý Đức về những chia sẻ vừa rồi.
Ngôi chùa là nơi để chúng sinh tìm đến bản thể của mình.
Làm điều thiện trên nền tảng trí tuệ Phật.
Chứ không phải đến chùa để tìm sự vô lý, mê tín dị đoan, nhảm nhí hay là lừa dối chính bản thân mình.
Và thông qua chương trình ngày hôm nay.
Chúng tôi mong muốn mỗi người hãy sáng tỏ, thông tường để không bị lợi dụng.
Để tâm sáng, lòng an yên, tự tin vào bản thân mình vì một ngày mai tươi sáng hơn.
Và đến đây, chuyên mục Cùng dòng chảy báo chí cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi chương trình An ninh ngày mới với những tin tức đáng chú ý khác.